Theo cơ quan báo chí của văn phòng Tổng thống Ukraine vào ngày hôm qua, Tổng thống nước này.
Ông Volodymyr Zelensky đã có cuộc gặp với Ngoại trưởng Canada Melanie Joly hiện đang ở thăm.
Ukraine để thảo luận hợp tác song phương trong lĩnh vực an ninh và quốc phòng.
Tại cuộc gặp, ông Zelensky cảm ơn Canada vì đã ủng hộ và giúp đỡ Ukraine trong bối cảnh căng thẳng.
Leo thang với Nga, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của quyết định cung cấp xe tăng chiến đấu.
Leopard. Ông Zelensky cũng thông báo cho bà Jolie về các nhu cầu ưu tiên hiện nay của quân đội.
Ukraine. Ngoài ra, hai bên đã trao đổi quan điểm về công thức hòa bình nhằm chấm dứt cuộc xung đột.
Tại Ukraine và bàn về quá trình tái thiết quốc gia này sau xung đột. Hai bên cũng thảo luận về.
Triển vọng Ukraine gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Tháng trước, nhân chuyến thăm.
Kiev, Bộ trưởng Quốc phòng Canada thông báo sẽ tài trợ 200 xe chở nhân viên quân sự cho các lực.
Lượng Ukraine. Đây là một phần trong gói hỗ trợ quân sự trị giá
Triệu đô la Canada, tương đương với 373 triệu đô la Mỹ mà Thủ tướng Canada Justin Trudeau đưa ra hồi tháng 11 năm 2000.